Tàu chiến lớn nhất của lực lượng phòng vệ trên biển Nhật Bản, tàu sân bay trực thăng Izumo.
Lần đầu tiên phối hợp với một tàu của Hải quân Mỹ trên biển Thái Bình Dương.
Thực hiện sứ mệnh bảo vệ theo đạo luật an ninh mới có hiệu lực từ năm 2015.
Tàu Izumo đã rời căn cứ Yokosuka phía tây nam thủ đô Tokyo sáng nay và nhập với đoàn tàu tiếp tế.
Của Hải quân Mỹ ở ngoài khơi bán đảo Boso, tỉnh Chiba, phía đông thủ đô Tokyo. Dự kiến con tàu này sẽ di chuyển trong 2 ngày để tới vùng biển ngoài khơi khu vực Shikoku ở phía tây Nhật Bản. Sứ mệnh trên được thực hiện theo lệnh của Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Tomomi Inada, rõ ràng nhằm thể hiện sức mạnh của Liên minh an ninh Nhật-Mỹ và răn đe đối với Triều Tiên. Theo luật an ninh mới của Nhật Bản, các thành viên lực lượng phòng vệ Nhật Bản được phép bảo vệ các tàu và vũ khí của lực lượng Mỹ tham gia hoạt động có lợi.